Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Thông tin mới nhất về vụ đột kích quán karaoke Long Quy thuộc địa bàn xã Cách Thượng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, bắt giữ hàng chục đối tượng sử dụng thuốc lắc.
Điều tra ban đầu xác định đối tượng Vũ Thành Luân, chú tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, chính là người tổ chức cho các đối tượng sử dụng ma túy.
Tại các phòng hát khác, các đối tượng khai nhận mua thuốc lắc đem đến pha vào cốc thủy tinh, đổ vào nước coca chia nhau uống để nhảy múa.
Đến 10 giờ sáng nay, sau khi phân loại, cơ quan chức năng đã chuyển 26 trong tổng số 35 đối tượng có dương tính với chất ma túy về Trung tâm Giáo dục Lao động Xã hội Gia Minh để tiếp tục điều tra xử lý và điều trị cai nghiện.
Qua công tác trinh sát, Công an thành phố Ninh Bình vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Điền Thị Thục, trú tại thành phố Ninh Bình, đang có hành vi mua bán số lô số đề với Đinh Thị Mai Lan, trú cùng địa phương, thu giữ hơn 11 triệu đồng.
Từ lời khai của Linh và Thục.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình đã thi hành lệnh khám xét nơi ở của các đối tượng Phạm Thị Luyến, Nguyễn Thị Thủy, Nguyễn Thị Hào, Nguyễn Thị Hải Yến và Nguyễn Thái Mạnh cùng trú tại thành phố Ninh Bình.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ tổng số tiền trên 870 triệu đồng, nhiều điện thoại di động, máy phách và nhiều công cụ phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc bằng hình thức số đề.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một thông tin rất đáng chú ý, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn vừa tiến hành trao trả 11 xe mô tô tang vật cho Tổng đội Trinh sát Hình sự ty Công an khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây Trung Quốc.
Số xe máy này là tăng vật trong các vụ án chiếm đoạt tài sản tại Trung Quốc.
Sau khi nhận được công hàm đề nghị của Công an Trung Quốc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với công an các địa phương ra soát, phát hiện và thu hồi 11 xe mô tô liên quan để trao trả cho Công an Trung Quốc.
Ngoài ra, hai bên cũng đã tiến hành hội đàm nhanh, trao đổi thông tin liên quan đến tội phạm nhằm góp phần đẩy mạnh công tác phối hợp trong quá trình đấu tranh với các loại tội phạm khu vực biên giới giáp.
Thưa quý vị, nắng nhiều, nhiệt cao vẫn là trạng thái thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc trong ngày hôm nay. Nền nhiệt tiếp tục có xu hướng tăng hơn, trời khá nóng bức vào thời điểm ban trưa tại các tỉnh đồng bằng và Trung Du.
Còn tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 9, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, đề phòng gió giật mạnh trong cơn dông với nhiệt độ là 22 đến 32 độ.
Còn với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, bắt đầu từ chiều tối nay, giải mây rông được khối không khí mát đẩy dịch dần xuống phía Nam.
Nên mưa sẽ xuất hiện trước hết ở các tỉnh vùng núi, sau sẽ lan dần sang các tỉnh đồng bằng.
Bà con khu vực vùng núi cần cảnh giác với hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Sang đến ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 9, mưa có thể giảm hơn nhưng vẫn duy trì ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, tập trung nhiều vào đêm và sáng.
Do có mưa nên nền nhiệt độ từ ngày mùng 2 sẽ có xu hướng giảm, trời chuyển dịu mát hơn với nhiệt độ cao nhất trên toàn vùng là từ 29 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay, nắng vẫn trải đều trên toàn miền với nhiệt độ khá cao, trưa chiều đạt ở mức là từ 34 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn, trời khá là oi và nóng.
Sang đến ngày mai thì thời tiết bắt đầu có sự phân hóa. Do ảnh hưởng của hình thế gây mưa ở phía Bắc nên các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ có mưa rải rác nên nhiệt độ sẽ giảm hơn.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận ở Bình Thuận, trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Một số nơi có thể đạt ngưỡng nắng nóng với nhiệt độ ban trưa xấp xỉ ở mức là.
Nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn là từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, đề phòng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 28 đến 31 độ. Về đêm thì nhiệt độ sẽ chỉ còn là từ 21 đến 23 độ nên trời khá là mát mẻ.
Ba ngày tới thì gió mùa Tây Nam hoạt động và suy yếu hơn nên mưa tại khu vực Nam Bộ sẽ giảm đáng kể.

Chỉ tập trung tại các tỉnh ven biển, tuy nhiên thì lượng mưa không quá nhiều và chỉ trong thời đoạn ngắn.
Vào ban ngày thì trời còn nắng nhiều hơn với nhiệt độ ban trưa là từ 32 đến 34 độ.
Thời tiết nói chung là khá thuận lợi cho người dân trong kỳ nghỉ lễ sắp tới.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.